Thời đại bùng nổ thông tin, mạng xã hội đang khiến cho tẩy chay trở nên mạnh mẽ hơn bao giờ hết.
Những hội nhóm tẩy chay nổi lên như nấm mọc sau mưa.
Thực tế, việc lên tiếng tẩy chay gây áp lực dư luận để thể hiện sự phản đối của công chúng.
Khi tổ chức cá nhân vi phạm những chuẩn mực đạo đức, dính bê bối trong công việc và đời sống cá nhân là cần thiết.
Thế nhưng, tẩy chay ngày càng trở nên thái quá, bị lạm dụng trên không gian mạng.
Trở thành thứ vũ khí sát thương cao, tiềm ẩn những bất ổn về an ninh xã hội.
thương hiệu nike bị tẩy chay toàn cầu do phát ngôn gây sốc của giám đốc hiệu hạnh
hay mới đây là làn sóng tẩy chay chưa từng có đối với facebook tại châu âu
Trên thế giới, chúng ta đã chứng kiến nhiều phong trào tẩy chay thương hiệu mạnh mẽ. Có thể kể đến.
như tẩy chay pedan vì gây ô nhũng sông thực loại tẩy chay thương hiệu pháp mở vì ủng hộ đường lưỡi bò
kêu gọi tẩy chay thương hiệu đẹp với chiêu trò quảng cáo khoản gặp
thời gian qua văn hóa tẩy chay trở nên dữ dội quyết liệt hơn
Vì gây ô nhiễm sông Thị Vải. Tẩy chay thương hiệu HM vì ủng hộ đường lưỡi bò. Kêu gọi tẩy chay thương hiệu đệm.

Lên án để tẩy chay những hành vi, những ứng xử của những cá nhân, những tổ chức nào đó.
Mà có thể là hành xử phi chuẩn mực, xâm phạm đến lợi ích.
Cũng như là làm xấu xí đi cái văn hóa ứng xử của dân tộc.
Khi mà chúng ta đang bùng nổ thông tin, khi mà xã hội đang với tính chất phức hợp.
Trong đời sống xã hội mỗi ngày một nhiều hơn thì cái kênh về dư luận xã hội.
Cái sự lên tiếng của cộng đồng đóng một vai trò rất quan trọng trong cái việc điều chỉnh cái hành vi.
Thực tế, nếu không có những làn sóng tẩy chay đủ mạnh để lên án, ngăn chặn những hành vi xấu.
Thì xã hội có thể xuất hiện nhiều tư tưởng lệch lạc, thiếu chuẩn mực.
Ở một chừng mực, văn hóa tẩy chay.
Đang giúp công chúng thể hiện vai trò, quyền lợi của mình.
Khiến cho người nổi tiếng hay các thương hiệu phải thật thận trọng trong cách hành xử, phát ngôn.
Nhưng nếu đi quá đà, văn hóa tẩy chay cũng bị biến dạng, méo mó và gây ra nhiều hệ lụy xấu.
Cái mặt tích cực của nó là giống như lợi khí để đấu tranh, lấy cái đẹp dẹp cái xấu.
Thế nhưng mà chúng ta có thể thấy rằng là hiện nay cũng đang dấy lên một cái.
Trào lưu, một cái xu hướng chúng tôi cho là cũng đáng ngại.
Bởi vì những cái tiếng nói phê phán đó, những cái trào lưu mà tẩy chay như vậy.
Nó lắm khi nó được khởi phát lên và được điều chỉnh dẫn đến méo mó hoặc là quá khích.
Và làm thay đổi, làm khác biệt đi với cái tinh thần, với cái thái độ tích cực của sự phê phán.
Thưa quý vị, bên cạnh những cuộc tẩy chay tích cực, góp phần định hướng xã hội chuẩn mực.
Thời gian vừa qua, chúng ta cũng chứng kiến không ít cuộc chiến tẩy chay thiếu văn minh của các hội nhóm tẩy chay anti-fan quá khích trên mạng xã hội.
Rõ ràng không ai có tội đến khi bị tòa kết án, nhưng với văn hóa phê phán trên mạng ngày nay.
Nhiều người bị coi như tội phạm trước khi cơ quan thẩm quyền kết luận.
Nhiều người tự cho mình là sứ giả của công lý, thay trời hành đạo bằng những tin nhắn chửi rủa thô tục, bình luận công kích mang tính hủy diệt.
Mở mạng xã hội, lướt một vòng, khắp nơi nhan nhản những hội nhóm được lập ra để kêu gọi tẩy chay với những từ ngữ tiêu cực nhất.
Thường xuyên sử dụng mạng xã hội như một công cụ để giao tiếp, giải trí.
Những bạn trẻ này không khỏi cảm thấy mệt mỏi vì những hội nhóm tẩy chay quá khích.

Mệt mỏi. Nhiều người tẩy chay bất chấp đúng sai, xâm phạm quyền cá nhân của người khác.
Hoa hậu chuyển giới Hương Giang từng rơi vào tình cảnh bị nhiều nhóm anti-fan tấn công rầm rộ trên mạng.
Lý do bị tẩy chay là vì thích dạy dỗ đạo lý trên sóng truyền hình.
Làn sóng tiêu cực này tràn vào các fanpage có đăng tải nội dung quảng cáo hay các chương trình biểu diễn có Hương Giang tham gia để viết bình luận phản đối, kêu gọi không mời show, triệt đường hoạt động nghệ thuật.
Tranh cãi và hạ bệ nghệ sĩ còn diễn ra trong nhiều chương trình phát trực tiếp.
Trên các nền tảng online. Lễ trao giải Làn sóng xanh lần thứ 23 được livestream trên YouTube, có khoảng 10.000 người theo dõi, đã xuất hiện ồ ạt những bình luận thiếu văn hóa, công kích thô lỗ, chửi bới, mạt sát.
Các nghệ sĩ, từ chuyện ngoại hình đến đời tư, với những lời lẽ miệt thị, tục tĩu.
Thì người ta tẩy chay, người ta không cần biết đúng hay sai.
Người ta thích là người ta làm thôi.
Người ta thích là người ta tấn công thôi.
Và dường như cái việc mà tấn công người khác nó giống như là một cái thú vui.
Đúng sai nó theo cảm xúc của người ta chứ không phải là theo cái thực tế.
Và vì thế người ta rất là dễ bị cuốn theo những cái trào lưu, cuốn theo những cái hành động mà của một cái cộng đồng, của một công chúng.
Thường những người yếu về mặt tâm lý, những người mà có những cái nhận thức về mặt xã hội nó cũng bị thiên lệch.
Thì thường người ta rất là dễ rơi vào những cái cuộc tẩy chay mà không hồi kết và cũng chẳng có đúng hay sai.
Gây ảnh hưởng rất là nhiều đến cái an ninh trật tự của cuộc sống cũng như là đến đời tư cá nhân của một người nghệ sĩ hoặc là một cái hoạt động kinh doanh của một cái tổ chức.
Và cái hậu quả của nó thì thực sự là rất là.
Đáng lo ngại, lợi dụng tình trạng trên, xuất hiện một số đối tượng, nhóm lợi ích cố tình dắt mũi dư luận để thực hiện mục đích câu like, câu view.
Thông tin đồn đoán, quy chụp, không hề có bằng chứng hay nhân chứng.
Một số đối tượng liên tục lập các hội nhóm, livestream chủ đề bóc phốt để lôi kéo những người hiếu kỳ.
Khi thông tin bão hòa, họ đổi tên hội nhóm rồi chuyển sang kinh doanh online nhằm thu lợi.
Thưa quý vị, ở khía cạnh tiêu cực, nhiều người tham gia tẩy chay đang nhầm lẫn giữa lên án cái sai, bài trừ cái xấu với việc bịa đặt, xuyên tạc, xúc phạm cá nhân, xâm phạm đời tư.
Hậu quả là đôi khi mục đích tẩy chay lên án.

Hành vi thực hiện thiếu văn minh, biến nhiều cuộc tẩy chay trở nên tiêu cực, tạo nên bạo lực mạng với những bình luận ác ý, xúc phạm nhân phẩm, công kích cá nhân, xâm phạm đời tư.
Lúc này cần phải xem xét đến những thứ ẩn dưới danh nghĩa văn hóa tẩy chay để trục lợi.
Phóng viên INTV đã có cuộc trao đổi với nhà báo Phạm Gia Hiền về vấn đề này.
Trước hết thì xin được trân trọng cảm ơn nhà báo Phạm Gia Hiền đã nhận lời mời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân ạ.
Thưa ông, việc kêu gọi tẩy chay và lên tiếng bài trừ thì đã có từ rất lâu trong đời sống xã hội rồi.
Thế nhưng rõ ràng là khi mà mạng xã hội phát triển thì cái văn hóa tẩy chay này đã có những cái sức ảnh hưởng rất là ghê gớm.
Vậy thì theo ông thì mạng xã hội và tâm lý đám đông đã có cái tác động như thế nào đối với văn hóa tẩy chay ạ?
Trở lại với khái niệm tẩy chay, bản chất của nó là thể hiện một thái độ trước tiên là của chủ thể người.
Người thực hiện cái hành vi tẩy chay đó.
Và điều đây là điều mấu chốt rất là quan trọng, đó là nó không có bao hàm nghĩa tấn công.
Và cái việc sử dụng mạng xã hội cũng như là internet càng ngày càng phổ biến.
Có rất nhiều người không có ý thức đầy đủ về nhiều khái niệm, trong đó có khái niệm tẩy chay.
Và dẫn đến việc là cái hành vi tẩy chay do người đó thực hiện hoặc là khởi xướng nó lại rơi sang lĩnh vực tấn công.
Chúng ta đều có thể thấy được là ranh giới giữa tẩy chay văn minh và tẩy chay tiêu cực.
Thì nhiều khi rất là mong manh.
Vậy theo ông, từ khi nào mà văn hóa tẩy chay tích cực lại bắt đầu chuyển biến và trở nên tiêu cực hơn?
Trở thành công kích cá nhân và triệt tiêu những tranh luận văn minh trên mạng xã hội ạ?